Bão số 12 đã đi qua từ lâu, nhưng tác động của nó vẫn khiến người dân trồng mía tại tỉnh Đắk Lắk gặp nhiều khó khăn.
Khi nhiều ruộng mía bị đổ ngã, năng suất giảm, trữ lượng đường thấp, giá mía nguyên liệu giảm.
Đây là vườn mía 2 hectare của gia đình chị Ngân Thị Tơ ở thôn 13 xã Ia Pin, huyện Madurak.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 12 hồi tháng 11 năm ngoái khiến toàn bộ diện tích mía bị đổ rạp.
Ảnh hưởng đến quá trình phát triển của cây trong giai đoạn tạo đường nên sản lượng và chất lượng mía giảm đáng kể.
Năm ngoái thì trồng gần 2 héc thì năng suất thì cũng được hơn năm nay là có nhà vụ một đấy là cũng 1 héc cũng được 100 tấn, hơn 100 tấn.
Còn năm nay chắc là vừa rồi bị cơn bão ấy, thì chắc là thụt nhiều đấy. Mía đổ rồi, nói chung là cũng hơi thiệt hại nhiều. Được khoảng

Còn đây là vườn mía hơn 6 hectare của gia đình anh Lê Văn Đen ở thôn 13, thị trấn Ea Cờ Nốp, huyện Ea Ca.
Vườn mía này là diện tích trồng liên kết cung cấp nguyên liệu cho công ty cổ phần mía đường 333 Đắk Lắk.
Do thời tiết không thuận lợi, năng suất và sản lượng mía giảm nên gia đình anh cũng gặp không ít khó khăn.
Năm ngoái thì nhà máy nhập là mía 93, 92, đó, bao xô.
Thì nay là chữ đường mà từ giá 8 chữ tới 10 chữ là mới được 80.
Mà dưới 8 chữ tới 7 chữ là trừ 50%.
Còn mà công cán vừa là chặt quá cao, mía ngã đó.
bảo thì thời tiết ngã là công cán chạch là ngày xưa chạch mười tám mười chín nay hai mươi hai hai mươi một hai mươi ba
Theo công ty cổ phần mía đường 333 Đắk Lắk, hiện nay đơn vị đang liên kết bao tiêu sản phẩm cho khoảng 7.000 hectare mía nguyên liệu.
Của các hộ nông dân ở hai huyện Eka và Madurak.
Để hỗ trợ người nông dân trồng mía vượt qua khó khăn.
đơn vị đã trích bốn hectare mía nguyên liệu

Theo cái chính sách thu mua của công ty hiện nay là trước đây năm ngoái là giá mua là từ mà mua bảo hiểm giá mía sạch tại ruộng là 900, bình quân là 930 ngàn.
Thì năm nay giá mía sạch tại ruộng là từ là 800 ngàn, như là giảm 130 ngàn một tấn.
Nguyên nhân là giá đường.
Trước đây các nhiều giá đường bình quân nó nằm ở khoảng từ 14 năm đến 15.
Thì hiện tại giá đường giảm rất là sâu, là nằm vào khoảng là 12.
Do thiên tai, dụng mía bị ngã đổ, sản lượng giảm, chữ lượng đường thấp.
Người trồng mía ở các huyện phía đông của Đắk Lắk chấp nhận vượt qua niên này để hy vọng vụ mía năm sau.
Nhưng họ không biết liệu có nên tiếp tục đầu tư vào cây mía nữa không.
Khi mà đầu ra của sản phẩm của loại cây trồng này vẫn bấp bênh.